Dự hội nghị có Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và các bộ ngành. Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Tại kỳ họp thứ 5 tới, công tác lập pháp là nhiệm vụ trọng tâm với việc xem xét thông qua các dự án luật lớn quan trọng.
Số lượng dự án luật được xem xét tại kỳ họp này nhiều gấp đôi so với các kỳ họp khác.
Số lượng các dự án luật dự kiến đưa vào chương trình là rất lớn do yêu cầu bức thiết của thực tiễn.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các đại biểu tập trung vào 7 dự án luật.
Trong đó có 6 dự án luật trình Quốc hội xem xét thông qua, gồm Luật Hợp tác xã sửa đổi, Luật đấu thầu sửa đổi.
Luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi, Luật giá sửa đổi, Luật giao dịch điện tử sửa đổi, Luật phòng thủ dân sự và dự án Luật đất đai sửa đổi.
Án luật này. Nhưng mà Thường vụ Quốc hội chỉ đạo là cố gắng tập trung trình những vấn đề gì lớn để cho đại biểu Quốc hội chuyên trách có cái thảo luận một cách tập trung.
Và cái việc mà chúng ta tổ chức được hội nghị như thế này thì có thể.
Một mặt là chúng ta nâng cao được cái chất lượng của các dự án luật.
Và mặt khác là chúng ta rút được, ngắn được cái thời gian của kỳ họp chính thức.
Cách làm như thế này từ trước đến nay thì chúng ta tiết kiệm được thời gian và nâng cao lên chất lượng.
Vì thực ra như đây một kỳ họp mà của các đại biểu Quốc hội chuyên trách tập trung vào để cho ý kiến trước.
Nhấn mạnh về dự án luật đất đai sửa đổi trình cho ý kiến lần thứ hai.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, thời gian qua, việc lấy ý kiến nhân dân đối với dự thảo luật.
Đã được thực hiện nghiêm túc, nhận được sự hưởng ứng tích cực rộng khắp của các cơ quan, tổ chức, các tầng lớp nhân dân.
Tại hội nghị này, dự kiến cơ quan chủ trì soạn thảo sẽ báo cáo với đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Tóm tắt một số vấn đề lớn cần xin ý kiến về dự án luật đất đai sửa đổi.
Với tinh thần thận trọng và cầu thị, đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận.
Thể hiện rõ quan điểm vào các nhóm nội dung trọng tâm sau: Quyền và trách nhiệm của nhà nước, của công dân đối với đất đai.
Quyền và nghĩa vụ của người sử dụng đất, quy hoạch kế hoạch sử dụng đất, vấn đề thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất, vấn đề đăng ký đất đai, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất, vấn đề tài chính đất đai và giá đất, chế độ quản lý sử dụng các loại đất.
Vấn đề giải quyết các tranh chấp khiếu nại về đất đai, nguyên tắc áp dụng pháp luật.
Và sự đảm bảo thống nhất đồng bộ giữa luật đất đai với các dự án luật có liên quan.
Sơ bộ rà soát thì có 112 cái dự án luật có liên quan đến dự án luật đất đai này, trong đó có 22 dự án luật là liên quan trực tiếp.
Chúng ta cũng phải tính toán cái việc áp dụng pháp luật và tính thống nhất đồng bộ của hệ thống pháp luật này như thế nào.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các đại biểu Quốc hội chuyên trách nêu cao tinh thần trách nhiệm, tham dự đầy đủ các phiên họp.
Thể hiện rõ vai trò cầu nối giữa lý luận với thực tiễn, tâm tư nguyện vọng của cử tri, nhân dân với các quyết sách trình Quốc hội xem xét và thông qua.
Nghiên cứu kỹ lưỡng, trao đổi, tranh luận, phản biện với các cơ quan soạn thảo, cơ quan thẩm tra nhằm đóng góp nhiều ý kiến chất lượng, sâu sắc về các dự thảo.
Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản.
Tại thủ đô Tokyo vào ngày 4 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đã có các cuộc gặp với Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản Takeaki Matsumoto.
Ngài Ken Saito, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản.
Ngài Takeaki Matsumoto, Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản, chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm Nhật Bản của Bộ trưởng Tô Lâm.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Nhật Bản Việt Nam. Bộ.
Takeaki Matsumoto đã dành thời gian tiếp, nhấn mạnh trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng, Bộ Công an và các cơ quan hữu quan Nhật Bản đã duy trì quan hệ, thực hiện một số hoạt động hợp tác thiết thực có hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản ngày càng hợp tác chặt chẽ, phối hợp nâng cao năng lực ứng phó, xử lý thảm họa thiên tai trong thời gian tới.
Tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về quản lý nhà nước trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tác chiến phòng cháy chữa cháy nhà cao tầng, trên sông, trên biển, tại các khu vực địa hình phức tạp, khó tiếp cận, ứng phó với thảm họa thiên tai, biến đổi khí hậu, nghiên cứu tổ chức các hoạt động diễn tập chung giữa lực lượng hai bên trong ứng phó, xử lý các thảm họa, thiên tai diễn ra trên quy mô rộng, địa hình phức tạp, chia sẻ kinh nghiệm trong việc quản lý dữ liệu dân cư, chuyển đổi số.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn ngài Ken Saito đã dành thời gian tiếp. Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Nhật Bản bước đầu đã đạt được một số kết quả, từng bước mở rộng hợp tác. Minh chứng cụ thể là việc ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù có hiệu lực ngày 19 tháng 8 năm 2020. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản quan tâm, chỉ đạo hai bên tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm về đấu tranh chống tội phạm, bảo vệ quyền con người, quản lý người nước ngoài, quản lý xuất nhập cảnh, quản lý trại giam, hỗ trợ bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam tại Nhật Bản.
bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề nghị ngài bộ trưởng tô lâm đề ngh
Trung. Cũng trong ngày 4 tháng 4, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có buổi làm việc với ngài Toyoda Toshihiro, Thứ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch của Nhật Bản. Cùng dự buổi làm việc có Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát biển Nhật Bản Ishihore.
Bộ Đất đai, Hạ tầng, Giao thông và Du lịch Nhật Bản là cơ quan chủ quản lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản JCG. Đây là lực lượng có nhiều chức năng, nhiệm vụ như tuần tra lãnh hải, bảo vệ vùng đặc quyền kinh tế, đấu tranh phòng chống tội phạm trên biển, bảo vệ tài nguyên biển, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, điều hành giao thông, ứng phó với thảm họa thiên tai, nghiên cứu hải dương học, sinh thái học, chống ô nhiễm môi trường biển.
Bộ Công an Việt Nam có lực lượng cảnh sát đường thủy có chức năng nhiệm vụ tương đồng với lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản như phòng ngừa, đấu tranh chống các loại tội phạm ở khu vực nội thủy và ven biển, tuần tra kiểm soát bảo đảm an toàn giao thông, tham gia cứu nạn cứu hộ, ứng phó với các thảm họa thiên tai.

Tô Lâm và đoàn cũng đã có buổi làm việc với Liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật, cùng dự có buổi làm việc có nguyên Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Chính phủ và nhân dân Việt Nam đánh giá cao, bày tỏ cảm ơn sâu sắc Chính phủ và nhân dân Nhật Bản đã hỗ trợ cho Việt Nam trong quá trình xây dựng phát triển đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị phía Nhật Bản quan tâm đổi mới chính sách chế độ đối với tu nghiệp sinh Việt Nam theo hướng cho người lao động Việt Nam yên tâm làm việc tại Nhật Bản và tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực giao thông, nông nghiệp.
Tiếp tục mở rộng các hình thức giao lưu, hợp tác giữa các nghị sĩ Nhật Bản với các đại biểu Quốc hội Việt Nam, nhất là nghị sĩ trẻ, giao lưu nhân dân giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có buổi làm việc với Tư lệnh Cơ quan Phòng cháy chữa cháy và Quản lý thảm họa Nhật Bản Kazuhiro Maeda để trao đổi những vấn đề hợp tác trong thời gian tới.
Còn vào ngày hôm nay mùng 5 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản, đón và tiếp Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn có ngài Nagai Nobukazu, Phó Đô đốc lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi thăm lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản và tham quan tàu tuần tra ven biển Matsunami của lực lượng cảnh sát Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Ngày 1 tháng 5 năm 2023 tới đây, Cảnh sát biển Nhật Bản sẽ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng nồng nhiệt nhất đến lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Chúc lực lượng cảnh sát biển sẽ ngày càng phát triển lớn mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được chính phủ và nhân dân giao phó.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản có chức năng tuần tra lãnh hải, bảo vệ vùng đặc quyền kinh tế, đấu tranh phòng chống tội phạm trên biển.
Tài nguyên biển, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, điều hành giao thông, ứng phó với thảm họa thiên tai, nghiên cứu hải dương học, sinh thái học, chống ô nhiễm môi trường biển.
Bộ Công an Việt Nam có lực lượng cảnh sát đường thủy có chức năng nhiệm vụ tương đồng với lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Như phòng ngừa đấu tranh chống các loại tội phạm ở khu vực nội thủy và ven biển, tuần tra kiểm soát bảo đảm an toàn giao thông, tham gia cứu nạn cứu hộ, ứng phó với các thảm họa thiên tai.
Vì vậy, thời gian tới, hai lực lượng nhấn mạnh sẽ tăng cường hợp tác, cùng nhau trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm công tác, hỗ trợ đào tạo cán bộ, tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp để trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm về thực thi pháp luật trên biển, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tuần tra kiểm soát giao thông, phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, ứng phó xử lý với thảm họa thiên tai trong khu vực nội thủy ven biển.

những dự án kế hoạch hợp tác giữa bộ công an hai nước đang được triển khai thuận lợi không có bất cứ trở ngại nào và sẽ về đích đúng hẹn
Trọng để lực lượng an ninh, cảnh sát hai nước triển khai công tác phối hợp trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy. Cùng với đó, hai đồng chí thứ trưởng cũng trao đổi về công tác xây dựng trụ sở làm việc của công an bản với hàng trăm trụ sở đã được hoàn thành và bàn giao. Tại buổi hội đàm, nhiều nội dung liên quan đến khung chương trình đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, giảng viên cũng được hai thứ trưởng và các thành viên trong đoàn trao đổi thống nhất. Trân trọng cảm ơn những bài học kinh nghiệm, thông tin mà Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và các thành viên trong đoàn đã trao đổi, chia sẻ tại buổi hội đàm. Thứ trưởng Kham Kinh Phula Manivong khẳng định sự giúp đỡ của Bộ Công an Việt Nam với Bộ Công an Lào là vô cùng to lớn. Những dự án kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an hai nước đang được triển khai thuận lợi, không có bất cứ trở ngại nào và sẽ về đích đúng hẹn. Thưa quý vị và các bạn, công an viên đóng vai trò quan trọng trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở. Tuy nhiên, lực lượng này hiện còn nhiều thiệt thòi trong hưởng thụ các chế độ chính sách, ghi nhận tại tỉnh Hòa Bình. Đồng chí Triệu Duyên Toản, công an viên xã Toản Sơn.
Tỉnh Hòa Bình.
Với hơn 6 năm gắn bó.
Tham gia lực lượng bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở, đồng chí đã có nhiều.
Đóng góp quan trọng trong việc.
Giữ vững bình yên cho thôn xóm.
Công tác dân vận.
Rất tốt từ đồng chí công an viên.
Bán chuyên trách này, anh em chúng tôi là.
Có thể là nắm bắt được.
Cơ sở nắm bắt được những người uy tín.
Già làng, trưởng làng.
Có những cái tin tài liệu rất là quan trọng.
Chẳng hạn vừa rồi là chúng tôi bắt được hai đối tượng.
Truy nã toàn quốc trên địa bàn.
Cũng do đồng chí công an viên.
Là kịp thời báo cáo anh em công an chính quy.
Thì triển khai lực lượng cùng nhau phối hợp.
Để xử lý ở trên địa bàn.
Luôn sẵn sàng ứng trực.
Giải quyết các vụ việc phức tạp.
Tại cơ sở, dù ngày hay đêm.
Nhiệm vụ là vậy.
Nhưng anh Toàn cũng như nhiều anh em công an viên khác.
Không được đóng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế.
Và không được hưởng phụ cấp nào thêm.
Ngoài kinh phí hỗ trợ hoạt động ít ỏi.
Của xã mỗi tháng.
Điều này khiến anh phải chạy vạy làm thêm.
Đủ nghề để kiếm sống.
Nuôi gia đình.
Giờ ví dụ một hộ gia đình.
Có 4 khẩu của công an viên.
Thì bây giờ đi làm cái công việc.
Thứ nhất là công ăn việc cũng rất nhiều việc.
Đang làm dở chừng một công việc gì đó.
Thì là gọi lại công an lại phải về.
Thì hôm đó đương nhiên là không được tính công.
Coi như là câu cốc không được.
Vậy là cái chương trình là hỗ trợ tôi mong muốn.
Là phải hỗ trợ hơn nhiều hơn nữa.
Để đảm bảo cho cuộc sống, nhu cầu của công an viên.
Vì chế độ đãi ngộ thấp.
Tính chất công việc phức tạp.
Nên xã Toản Sơn cũng khó.
Thu hút người tham gia lực lượng công an viên.
Để đảm bảo cuộc sống gia đình.
Nhiều người dù muốn cống hiến.
Nhưng cũng phải viết đơn xin nghỉ.
Không đảm nhiệm chức danh công an viên.
Phụ cấp hiện nay rất là thấp.
Với mức phụ cấp 1.
Tương ứng với 1.490.000.
Một tháng thì rất là khó khăn.
Không đảm bảo cho.
Sinh hoạt đời sống của anh em lực lượng.
Chính vì vậy anh em lực lượng là.
Đã phải đi làm thêm.
Có trường hợp là thanh niên trẻ.
Còn có những trường hợp.
Có tuổi hơn một chút.
Là đi phụ xây phụ hồ.
Vừa rồi thì báo cáo đồng chí là.
Có đồng chí là Bùi Văn Như.
là sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Vừa viết đơn xin nghỉ chế độ.
Từ ngày mùng 1 tháng 4.
Thì là báo cáo đồng chí là.
Đồng chí đã 24 năm công tác.
Lực lượng công an.
Bán chuyên trách đấy.
Và là cũng.
Cũng chỉ có 1,9 triệu thôi.
Bây giờ nghỉ là chỉ có.
Một chế độ một lần.
Còn lại không có một chế độ.
Gì kèm theo đối với cả đồng chí ấy.
Thu nhập thấp.
Chế độ đãi ngộ ít.
Đây chính là rào cản.
Khiến nhiều đồng chí công an viên.
Không thể cống hiến hết mình.
Cho công việc.
Bởi họ còn phải gánh trên vai.
Nỗi lo sinh kế.
Và cả những nguy cơ.
Tai nạn nghề nghiệp.
Vâng, khó khăn là thế.
Nhưng thời gian vừa qua.
Lực lượng công an viên.
Đã hoạt động rất tích cực.
Và hiệu quả.
Góp phần không nhỏ.
Trong phong trào đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Ở địa phương.
Với mong muốn để lực lượng này.
Ngày càng tinh nhuệ.
Cống hiến nhiều hơn.
Cho công tác.
Và là cầu nối.
Cánh tay đắc lực.
Của công an chính quy.
Nhân dân và chính quyền.
Tỉnh Hòa Bình.
Đã kiến nghị.
Với đoàn khảo sát.
Của Ủy ban Quốc phòng.
Và an ninh của Quốc hội.
Về việc cần thiết.
Sớm ban hành.
Luật lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở.
Khẳng định với đoàn khảo sát.
Của Ủy ban Quốc phòng.
Và an ninh của Quốc hội.
Đại diện chính quyền.
Các cấp của tỉnh Hòa Bình.
Đều khẳng định.
Việc ban hành luật lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở là cần thiết.
Tạo hành lang pháp lý minh bạch.
Trong việc xác định.
Phân định cụ thể nhiệm vụ.
Quyền hạn của lực lượng.
Bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở.
Đảm bảo phù hợp.
Với trình độ, năng lực.
Và tránh trùng lặp.
Với nhiệm vụ, quyền hạn.
Của công an cấp xã.
Và chính quyền cơ sở.
Có cái luật cụ thể.
Trong cái dịp này.
Đây cũng là một trong những.
Hướng về cơ sở.
Hướng về người dân.
Và cho chúng tôi là.
Những người đại diện.
Chức nhân dân ở cơ sở.
Rất là thuận lợi.
Trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức quản lý.
Đặc biệt nhất là.
Các tổ dân phòng.
Các tổ tự quản.
Các tổ phòng cháy chữa cháy.
Có cái quy định cụ thể.
Qua nghiên cứu dự thảo luật.
Các cấp chính quyền.
Và nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Việc ban hành luật.
Sẽ góp phần tăng cường.
Hiệu lực, hiệu quả.
Hoạt động của lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở.
Việc sắp xếp.
Kiện toàn lực lượng này.
Cũng không làm tăng.
Số người hoạt động.
Và không tăng chi ngân sách.
Cái ngân sách tôi nghĩ là.
Cũng giảm cho nhà nước.
Chứ không phải là phát sinh.
Bởi vì hợp nhất.
Ba lực lượng mà.
Thì cũng không có vấn đề.
Gì là lớn.
Quan trọng là bây giờ.
Các cơ quan soạn thảo.
Cũng như Quốc hội.
Ban hành là có một cái thống nhất.
Chung cho địa phương.
Tổ chức thực hiện.
Một cái khung.
Cần phải có những cái.
Chính sách cụ thể.
Ví dụ như là độ tuổi.
Về chế độ chính sách.
Đối với lại.
Những người tham gia.
Và hơn nữa.
Đó là trình độ dân trí.
Tại vì mỗi vùng miền địa phương.
Là sẽ có cái trình độ.
Với lực lượng dân phòng.
Thì hiện nay đang là.
Nó đang nằm.
Ở trong luật.
Phòng cháy chữa cháy.
Thế và cái thứ hai là.
Đối với lực lượng.
Bảo vệ dân phố.
Thì nó lại đang nằm.
Một cái pháp lệnh.
Cái.
Bảo vệ dân phố.
Thôi cho nên là.
Trên thực tế.
Thì ở tại.
Địa phương chúng tôi.
Thì hai con người này.
Nhiều khi nó lại.
Chỉ là một người thôi.
Nhưng mà chịu sự tác động.
Của hai văn bản này.
Nhưng theo tôi thì.
Cái này chúng ta nên.
Thống nhất vào.
Một cái văn bản.
Và để làm.
Công tác quản lý.
Cho nó tốt.
Và những người thực hiện.
người ta cũng thấy là
Cái này có sự thống nhất.
Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Những kiến nghị đóng góp.
Đối với dự án luật.
Sẽ được đoàn khảo sát.
Của Ủy ban Quốc phòng.
Và an ninh.
Của Quốc hội.
Gửi tới Quốc hội.
Để dự án luật.
Được thông qua.
Sớm khắc phục.
Những trồng chéo.
Trong thực hiện nhiệm vụ.
Giữa các lực lượng.
Và bảo đảm tính đồng bộ.
Của các văn bản.
Quy phạm pháp luật.